Theo thông tin mới cập nhật, chính quyền tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc thông báo trong ngày 3 tháng 2.
Số ca tử vong vì viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới tại tỉnh này đã tăng thêm 64 trường hợp.
Nâng tổng số ca tử vong tại Trung Quốc lên tới con số 425 người.
Cơ quan y tế tỉnh Hồ Bắc thông báo đã phát hiện thêm 2.354 ca nhiễm mới.
Đưa tổng số ca nhiễm chủng mới của virus corona ở tỉnh này lên 13.522 người.
Trên toàn Trung Quốc, số ca nhiễm 2019 nCoV đã vượt quá con số 19.550 người.
Trong khi đó, với 64 ca tử vong mới, tổng số ca tử vong do nhiễm 2019 nCoV tại Hồ Bắc là 414 trường hợp.
Riêng tại thành phố Vũ Hán, số ca nhiễm mới được phát hiện trong ngày 3 tháng 2 là 1.242 người.
Và tổng số ca tử vong là 313 người.
Cùng ngày, Nga thông báo sẽ tạm thời hạn chế người nước ngoài tới từ Trung Quốc nhập cảnh.
Trừ sân bay quốc tế chính của Moscow là Sheremetyevo.
Cũng trong ngày 3 tháng 2, hãng hàng không Lufthansa của Đức, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Tuyên bố hoãn mọi chuyến bay đến và đi từ Trung Quốc, trừ thủ đô Bắc Kinh.
Các quốc gia vùng vịnh khác như Qatar và Oman cũng đã ngừng các chuyến bay đến và đi từ Trung Quốc.
Tại Đông Nam Á, Indonesia thông báo sẽ tạm thời ngừng nhập khẩu thực phẩm từ Trung Quốc.
Sau khi ngừng chính sách miễn thị thực cho du khách Trung Quốc một ngày trước đó.